Một người đàn ông ở Hà Nội đã phải cắt bỏ một góc má vì nghĩ rằng mình bị nhiệt miệng.
Nhưng thực tế lại mắc ung thư khoang miệng.
Theo thống kê của WHO, năm 2018, ung thư khoang miệng xếp thứ 18 trong số các loại ung thư phổ biến ở Việt Nam.
Tuy nhiên, từ những dấu hiệu ban đầu, nhiều người đã lầm tưởng đó chỉ là loét miệng hoặc nhiệt miệng.
Nên đã dẫn đến việc điều trị muộn.
Ông Lê Văn Tám ở huyện Thường Tín, Hà Nội vừa trải qua cuộc phẫu thuật cắt một phần góc má.
Và nối vi phẫu đắp thịt đùi vào vùng tổn thương vì ung thư khoang miệng.
Đáng nói trước đó, ông lầm tưởng mình bị nhiệt miệng nên không điều trị.
Gần đây khi tình trạng kéo dài, uống thuốc không khỏi, ông mới tới Bệnh viện Việt Nam Cuba thăm khám.
Như một khối rắn, nó sưng lên nòng ngầm. Thì sau này nó phát ra rồi nó đẩy ra ngoài.
Quá trình uống thuốc bắt đầu nó mới đẩy.
Nó đẩy như một cái cục thịt rất rắn lên.
Mình sờ vào cảm thấy rắn, còn nó rát, nóng rát.
Nhưng nói chung là vẫn ăn uống bình thường, chứ nó không có biểu hiện là mình đau đớn.
Các bác sĩ cho biết ung thư khoang miệng là bệnh dễ chẩn đoán.
Nếu điều trị sớm có thể khỏi hoàn toàn sau phẫu thuật.
Tuy nhiên tại Việt Nam, nhiều bệnh nhân tới điều trị khi đã muộn.
Ở giai đoạn này, tổn thương trong miệng có thể lan rộng, gây những cơn đau kéo dài.
Mất chức năng ăn uống, nói chuyện, thậm chí tử vong.
Tổn thương ban đầu nó chỉ người ta chỉ nghĩ là cái loét trợt, có thể là nhiệt miệng.
Nếu cái tổn thương kéo dài trong vòng 1 tháng đến thậm chí đến 2 tháng.
Hoặc nó có đau nhiều, hoặc có thể có chảy máu, hoặc có thể có cứng ở tổ chức xung quanh.
Thì các bạn nên đến khám bệnh viện sớm.
Có nhiều nguyên nhân dẫn tới ung thư khoang miệng.
Tuy nhiên, theo thống kê của các trung tâm kiểm soát dịch bệnh.
Trường hợp mắc bệnh này có liên quan đến hút thuốc lá, kể cả hút thụ động.
Tiếp theo là sử dụng nhiều rượu bia.
Đầu tiên là hay hút thuốc.
Biểu hiện thứ hai là uống rượu.
Cái thứ ba nữa là nhai trầu.
Biểu hiện nữa là những cái tổn thương của mãn tính, ví dụ như là cái loét liếc mãn tính mà mình không chú trọng.
Thứ năm nữa là cái tổn thương về nấm, bị nấm miệng lâu ngày để lâu cũng nên đi khám.
Cái nữa là những cái trường hợp về yếu tố nguy cơ gia đình.
Theo số liệu của WHO năm 2018, Việt Nam.
Có gần 1.900 ca mắc mới, trong đó tỷ lệ tử vong chiếm khoảng 50%.
Để bảo đảm sức khỏe, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần thường xuyên tự kiểm tra răng miệng.
Nếu thấy biểu hiện bất thường nên đi thăm khám điều trị sớm.